Liên quan đến vụ việc lợi dụng dự án kè khẩn cấp chống xâm thực bờ biển Cửa Đại ở thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Để hút cát trái phép trở đi nơi khác bán mà báo chí phản ánh.
Ngày 27 tháng 3, Ủy ban Nhân dân thành phố Hội An đã có buổi làm việc với Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam.
Qua đó thống nhất phương án tạm dừng triển khai các dự án nạo vét lấy cát tại cửa biển Cửa Đại Hội An.
Để các cơ quan liên quan tiến hành làm rõ vụ việc.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo thành phố Hội An nhận định.
Thời gian qua, tại khu vực lấy cát để triển khai dự án kè khẩn cấp chống xâm thực bờ biển Cửa Đại.
Đã xuất hiện tình trạng một số đối tượng lợi dụng dự án để hút cát trái phép.
Việc làm này đã gây ảnh hưởng lớn đến hoạt động triển khai dự án của thành phố Hội An. Chúng tôi ở đây là những người có trách nhiệm của Hội An này. Chúng tôi phải quản lý, phải giám sát, phải làm thật kỹ và bất kỳ một hành vi nào mà vi phạm pháp luật về việc mà vận.
Chuyển cát ra khỏi dự án là chúng tôi đề nghị cơ quan pháp luật xử lý ngay. Còn cái việc này chúng tôi sẽ tiếp tục các văn bản trình tỉnh, bởi vì chúng tôi đang chờ cái khảo sát thám sát của đơn vị tư vấn.
Chứ chúng tôi không lạm quyền, mà bởi vì sự việc đang xảy ra do vậy chúng tôi xin tạm dừng thôi.
Còn khi mà có lệnh của tỉnh thì chúng ta cứ tiếp tục chúng ta làm, không có vấn đề gì cả.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Hội An, do tại khu vực được chỉ định lấy cát.
Có hai dự án đang song song triển khai là dự án của thành phố Hội An nói trên.
Và dự án nạo vét luồng lạch do Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam làm chủ đầu tư.
Vì vậy, trong quá trình triển khai đã dẫn đến tình trạng nhập nhằng giữa công tác quản lý.
Nên cục đã thống nhất đề xuất của Ủy ban Nhân dân thành phố Hội An tạm dừng dự án nạo vét cửa biển Cửa Đại.